Thưa quý vị, để có cơ hội thăng tiến trong nghề nghiệp, nhiều người đang mong muốn đi học để lấy được kiến thức và có chứng chỉ đào tạo tại nhiều trung tâm đào tạo uy tín.
Đánh vào tâm lý trên thì hiện nhiều đối tượng lừa đảo đã giăng ra những cái bẫy trên mạng internet dưới hình thức thi và xét tuyển mà thực tế là mua chứng chỉ tiếng Anh, tin học giả để dụ lừa người dân.
Chứng chỉ Anh văn, tin học thi bao đậu, cam kết đi thi thật, chứng chỉ thật, hồ sơ gốc đầy đủ 100%, kèm theo những lời giới thiệu khẳng định chắc nịch là số tiền lên đến 900.000 cho đến 2 triệu đồng tùy loại chứng chỉ tiếng Anh.
Trên thực tế, lực lượng công an Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đã đấu tranh, triệt xóa nhiều đối tượng chuyên làm các loại giấy tờ, chứng chỉ giả rồi giao bán trên mạng internet.
Bằng cách dụ lừa người có nhu cầu là bằng thật, phôi thật, nhiều người có nhu cầu về các loại văn bằng chứng chỉ đã dính bẫy của các đối tượng lừa đảo. Em tìm hiểu ở trên mạng, em xem YouTube thì em tự tìm hiểu để em làm.
Thông qua ai giới thiệu và đến khi em làm được thì em có đi mua máy móc ở trên mạng về.
Phải cần được xử lý. Đấy là một việc là làm con dấu giả. Thứ hai là cái việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vì rõ ràng đây là một cái hình thức lừa đảo để chiếm đoạt cái tài sản của khi mà không có đủ thẩm quyền, không có các cái chức năng mà đưa ra các cái văn bằng giả như thế để lấy tiền của những cái người có nhu cầu.
Theo luật sư Phạm Xuân Nghĩa, những chiêu thức dụ lừa thi chứng chỉ tiếng Anh, tin học trên mạng Internet hiện nay thường được các đối tượng tiến hành tinh vi, bài bản như giao bán hồ sơ và tổ chức đứng ra thi tuyển như các trung tâm đào tạo quốc tế, kèm theo lời quảng cáo, bao đỗ.
Nhưng thực chất đây là chiêu trò của các đối tượng lừa đảo.
Những người đang có nhu cầu thì nên tìm hiểu ở những người đi trước của mình, bạn bè của mình.
Là đã thi ở những cái cơ sở nào có uy tín hay chưa.
Thứ hai là cũng lên trên qua các cái thông tin bây giờ là mạng thì tìm hiểu xem là trong cái danh sách những cái trung tâm nào được có danh sách là được công nhận, được cấp bằng ở Việt Nam.
Học để lấy kiến thức và có chứng chỉ đào tạo tại nhiều trung tâm đào tạo uy tín là nhu cầu chính đáng.
Vậy nhưng người dân cũng cần tỉnh táo để tránh rơi vào bẫy của những đối tượng lừa đảo trên mạng internet hiện nay.
Thưa quý vị và các bạn, những ngày gần đây xuất hiện một số thông tin cho rằng sau vụ việc xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn đầu tư An Đông.
Bộ Công an sẽ tiến hành xử lý một số tập đoàn doanh nghiệp kinh tế lớn.
Và liên quan tới vấn đề này, vào chiều ngày hôm nay, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Bộ Công an, người phát ngôn Bộ Công an đã thông tin.
Thời gian qua, dưới sự chỉ đạo thường xuyên sát sao của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Các cơ quan bảo vệ pháp luật đã xử lý một số vụ án sai phạm vi phạm pháp luật trên lĩnh vực kinh tế, như là vụ việc xảy ra tại công ty Việt Á.
Công ty cổ phần Tập đoàn FLC, Công ty cổ phần Tập đoàn Tân Hoàng Minh, Công ty cổ phần Tập đoàn Đầu tư An Đông.
Tuy nhiên, lợi dụng việc Bộ Công an xử lý một số vụ án kể trên, các thế lực thù địch, phân tử xấu đã đăng tải phát tán nhiều tin giả, tin sai sự thật liên quan tới kinh tế, tài chính, tiền tệ.
Mục đích là nhằm gây hoang mang dư luận, gây rối loạn, mất an ninh trật tự, trật tự an toàn thị trường, ảnh hưởng tiêu cực tới lợi ích, hoạt động bình thường của người dân, nhà đầu tư, doanh nghiệp.
Nhất là thông tin cho rằng Bộ Công an sẽ tiến hành xử lý tiếp một số tập đoàn doanh nghiệp kinh tế lớn.
Bộ Công an khẳng định đây là thông tin giả, thông tin thất thiệt sai sự thật.
Bộ Công an sẽ tiếp tục xác minh, điều tra xử lý nghiêm những đối tượng có hành vi đưa tin thất thiệt, không chính xác, gây hoang mang dư luận, tác động tiêu cực tới an ninh kinh tế, tài chính, tiền tệ, an ninh đầu tư.
Đồng thời đề nghị mọi người dân không tin, không nghe và không lan truyền các thông tin thất thiệt, tiếp nhận các thông tin chính thống từ các cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Thưa quý vị, mới đây thì công an quận Hà Đông của thành phố Hà Nội đã bắt giữ được hai đối tượng sử dụng bình xịt hơi cay.
Và vũ khí gây ra nhiều vụ cướp tài sản manh động trong thời gian từ đầu tháng 10 năm 2022.
Hiện hai nghi can này thì cũng đang bị tạm giữ hình sự để phục vụ công tác điều tra.
Đáng chú ý, cả hai đối tượng đều có tuổi đời còn khá trẻ và là anh em họ cùng chú trên địa bàn quận Hà Đông.
Theo điều tra ban đầu, từ tháng 10 năm 2022, trên địa bàn quận Hà Đông xảy ra nhiều vụ cướp táo tợn vào ban đêm và rạng sáng.
chỉ trong một thời gian ngắn nhóm đối tượng này đã gây ra ít nhất ba vụ cướp tài sản
Ít nhất 3 vụ việc gây hoang mang trong dư luận.
Sau khi áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an xác định hai đối tượng gây án gồm Đặng Đình Phong và Đặng Đình Tuấn.
Đều trú tại phường Phú Lương, quận Hà Đông.
Tại cơ quan công an, Phong và Tuấn khai nhận do ham chơi để có tiền ăn tiêu nên ban đêm thường lấy xe máy của gia đình.
Mang theo bình xịt hơi cay và dao nhọn đi dọc các tuyến đường quanh địa bàn quận Hà Đông, tấn công những người đi chợ đêm để cướp tài sản.

Từ nguồn tin tố giác tội phạm của một cặp vợ chồng thường trú tỉnh Long An về việc bị nhóm đối tượng đi xe máy hiệu Exciter giật túi xách khi đang lưu thông bằng xe máy trên đường Hồng Bàng, phường 14, quận 5.
Sau hơn nửa tháng truy xét, đội cảnh sát điều tra công an quận 5 đã xác minh được nhóm nghi can, hiện đang lẫn trốn tại một căn nhà ở ấp Long Phú, xã An Phúc, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Đến rạng sáng 21 tháng 10, tổ trinh sát đã ập vào khống chế ba đối tượng và di lý về công an quận 5 để lấy lời khai.
Sau hơn một ngày đấu tranh, cả ba đối tượng đã khai ra một đồng bọn khác đang lẫn trốn tại huyện Bình Chánh. Cả bốn nghi can bị bắt giữ gồm Hàng Phú Quý, sinh năm 1993, Lưu Thanh Tùng, sinh năm 1995, cùng ngụ quận Tân Phú, Nguyễn Trung Tuấn, sinh năm 1993, tạm trú quận Bình Tân và Quách Tấn Tài, sinh năm 1990, ngụ huyện Bình Chánh.
Các đối tượng này ngoài thừa nhận đã gây ra vụ giật giỏ xách của hai vợ chồng ngụ tỉnh Long An, còn thực hiện 7 vụ cướp giật khác ở khu vực quận 5 và một số vụ khác ở nhiều địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đáng chú ý, bốn đối tượng này đều có từ 2 đến 4 tiền án cùng với tội cướp giật.
Tang vật thu giữ gồm 8 điện thoại di động, trong đó gồm một điện thoại iPhone 13 Pro Max là tang vật vụ án, một roi điện, một dao gấp và một xe máy Exciter 135 phân khối.
Kính thưa quý vị, sau cơn mưa lớn từ đêm hôm trước cộng với triều cường dâng cao kéo dài, ngày 25 tháng 10, hầu hết các tuyến đường lớn nhỏ ở trung tâm thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Bị ngập sâu trong nước từ 40 đến 60.
Việc các con đường biến thành sông đã gây ảnh hưởng nhiều đến sinh hoạt của người dân.
Hàng loạt xe bị chết máy, người dân phải dắt bộ, nhiều nhà dân ven đường trong hẻm, trụ sở nhiều cơ quan trường học bị nước tràn vào.
Bên cạnh đó, nước từ cống rãnh đủ các loại rác thải tràn lên đen ngòm, bốc mùi hôi thối, làm đảo lộn sinh hoạt của người dân.
Trước đó, để khắc phục tình trạng ngập lụt và triều cường dâng cao, thành phố Bạc Liêu đã sửa chữa và nâng cao nhiều tuyến đường chính của thành phố như Hai Bà Trưng, Võ Thị Sáu.
Tuy nhiên, sau cơn mưa cực lớn kéo dài nhiều giờ, cộng với thời điểm triều cường dâng cao, nhiều tuyến đường được sửa chữa và nâng cấp vẫn chìm trong biển nước.
Những ngày gần đây, thành phố Hồ Chí Minh thường xuất hiện mưa lớn vào cuối ngày.
Thêm vào đó là triều cường dâng cao đã gây ngập úng nghiêm trọng nhiều tuyến đường.
Trong khi đó thì hàng loạt dự án chống ngập vẫn ì ạch do gặp vướng mắc về mặt bằng và nguồn vốn.
Nước từ trận mưa tối qua còn chưa rút hết thì hôm nay triều cường dâng cao.
Khi nước từ kênh Tẻ tràn lên làm ngập đường phố.
Tình trạng ngập sâu kéo dài quanh năm khiến cuộc sống của người dân trong những con hẻm trên đường Huỳnh Tấn Phát, quận 7 trở nên đảo lộn.
Nhiều phương tiện chết máy hư hỏng, hàng quán phải đóng cửa, kinh doanh buôn bán gặp nhiều khó khăn.
Cái đời sống của người dân ở đây thì nói chung đảo lộn hoàn toàn.
Tại vì thường thường buổi sáng mà học sinh đi học thì cha mẹ không cách nào đưa con đi được nếu không cõng ra.
Sáng tôi phải dậy rất là sớm, cõng ra xong rồi đẩy xe ra.
Đẩy xe ra xong rồi mới là đưa cháu đi học.
Rồi buổi chiều lên đón về cũng thế.
Tức là về thì ngập, nào là kẹt xe, nào là ngập nước, cho nên là rất là khó khăn.
Rồi về nhà hết thời gian.
Cảnh ngập nay cũng là 10 năm rồi đó.
Năm nay là lúc nào là cứ cuối năm, gần cuối năm là thủy triều.
Nói chung là tới mùa nước lên đó là bắt đầu là cứ sáng chiều hai con nước đủ.
Cản trở, ảnh hưởng người đi làm, người buôn bán là nói chung đủ thứ hết đó.
Cả đi học nữa, học trò sáng.
Nhỏ nhỏ là phải cõng ra đường không.
Cuối tháng 6 vừa qua, Văn phòng Ủy ban Nhân dân tp Hcm có kết luận chỉ đạo.
Của Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Võ Văn Hoan trong việc tổng kết phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn, bảo vệ rừng, phòng chống cháy rừng năm 2021 và triển khai kế hoạch năm 2022.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm yêu cầu các chủ đầu tư đẩy nhanh tiến độ các dự án chống ngập của thành phố.
Sớm đưa vào sử dụng, nhất là dự án giải quyết ngập do triều cường khu vực thành phố Hồ Chí Minh có xét đến yếu tố biến đổi khí hậu.
Các mùa giải sau tiếp tục mở rộng hơn về số lượng tham dự cũng như độ lan tỏa về các kênh truyền thông, với kỳ vọng đưa phong trào bóng đá sinh viên 7 người phát triển chuyên nghiệp hơn trong phạm vi cả nước.